Văn phòng Thành ủy Đà Nẵng vừa có thông báo kết luận của Ban Thường vụ Thành ủy đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo xử lý các công trình xây dựng trái phép, không phép trên địa bàn.
Theo đó, đối với dự án khu du lịch sinh thái biển Tiên Sa, Thành ủy đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu.
Chủ đầu tư dừng ngay việc thi công, xử lý, tháo dỡ các hạng mục công trình xây dựng đã thi công.
Nhưng không bảo đảm các thủ tục về xây dựng theo quy định của pháp luật.
Tổng hợp báo cáo xin ý kiến Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành về việc chỉ đạo rà soát.
Các thủ tục pháp lý liên quan đến việc triển khai dự án, đặc biệt lưu ý các yếu tố bảo đảm quốc phòng.
An ninh và cảnh quan môi trường sinh thái, đồng thời nghiên cứu rà soát lại quy hoạch tổng thể phát triển.
Khu du lịch quốc gia Sơn Trà báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét, điều chỉnh nhằm bảo đảm phát triển.
Kinh tế xã hội gắn với quốc phòng an ninh, bảo tồn cảnh quan tự nhiên, môi trường sinh thái.
Tại khu vực bán đảo Sơn Trà, kiến nghị Thủ tướng Chính phủ bãi bỏ những dự án ảnh hưởng.
Đến quốc phòng an ninh, cảnh quan môi trường đối với những dự án góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm các yếu tố về quốc phòng an ninh, hài hòa với cảnh quan môi trường.
Thì công khai cho dư luận biết để tạo sự đồng thuận cao khi triển khai thực hiện.